Đồng chí, trong gần 2 năm qua, Bộ Công an đã điều động khoảng 45.000 công an chính quy xuống 100% các xã thị trấn.
Đạt tỷ lệ trung bình 5,2 công an chính quy một xã.
Trong số cán bộ công an chính quy trên thì có trên 50% có trình độ đại học.
Trên 71% từng làm công tác điều tra hoặc liên quan tới điều tra hình sự.
Đến nay, tình hình an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở đã từng bước được đẩy mạnh và củng cố.
Việc tiếp nhận xử lý tin báo tố giác tội phạm cũng có nhiều chuyển biến tích cực.
Ghi nhận tại một số địa bàn của tỉnh Điện Biên.
Xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Những luống hoa anh túc thường được người dân lén trồng trong vườn nhà hoặc tại các khu rừng vắng.
Tuy nhiên, nhờ có tin báo tố giác tội phạm của bà con nhân dân.
Nên lực lượng công an xã đã kịp thời phát hiện, xử lý, tiêu hủy một số lượng lớn cây hoa anh túc trồng trái phép.
Trước thì gà bị tiêu chảy.
Thì ở trong bản này thì cũng.
Cũng chả biết ai trồng không trồng nhưng mà cũng không sợ sợ thì mong các thông cảm cái này thì.
Còn là lúc trước thì cũng gọi là cho gà, thua gà thôi.
Thì không biết thì nó sai rồi thì mong cán bộ thông cảm cho.
Còn tại xã Leng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Từng là địa bàn phức tạp về tội phạm và tệ nạn ma túy.
Tới nay, tình hình an ninh trật tự cơ bản được đảm bảo.
Đây là kết quả từ mô hình chuyển hóa địa bàn.
Được công an xã Leng Su Sìn triển khai.
Trong suốt thời gian vừa qua. Tuyên truyền, vận động, giao nộp và đấu tranh.
Với các tội phạm vi phạm vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa.

Vận động và đấu tranh để thu hồi. Chuyển hóa, kế hoạch chuyển hóa thì mình cũng mong rằng cũng giảm đi nhiều một tí. Thì mình cũng sử dụng cái biện pháp đây là đi họp họp bạn, tuyên truyền. Bà con thì cũng nhiều người thì nó cũng chấp hành.
Công an huyện, Đảng ủy công an huyện đã thống nhất với Đảng ủy các xã.
Bên cạnh việc lựa chọn các xã để chuẩn hóa.
Thì chúng tôi lựa chọn mỗi xã.
Tập trung vào ít nhất hai bản trọng điểm.
Và chúng tôi sẽ triển khóa theo bản.
Sau khi ổn định bản này thì sẽ nhân rộng ra bản khác.
Mục tiêu hướng tới là chuyển hóa địa bàn một cách bền vững nhất.
Từ bản trở lên, từ hộ gia đình trở lên đến bản, sau đó đến xã.
Như thế thì nó mới hiệu quả và thực chất của công tác chuyển hóa địa bàn.
Không chỉ có ở xã Leng Su Sìn hay Phìn Hồ.
Theo số liệu thống kê, tỷ lệ phạm pháp hình sự trong 2 năm qua giảm rõ rệt.
Năm 2019, phạm pháp hình sự giảm 7,3.
Năm 2020 giảm năm mười.
Và theo số liệu mới nhất trong 9 tháng đầu năm.
Những con số này chính là minh chứng rõ nét nhất về hiệu quả của chủ trương của Bộ Công an.
Khi tăng cường công an chính quy về xã.
Vâng, để có thể đạt được những con số ấn tượng như vậy.
Đòi hỏi lực lượng công an, đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Phải làm tốt công tác phòng ngừa và xử lý sớm các vụ việc mất an ninh trật tự.
Theo số liệu thống kê, hiện lực lượng công an xã tiếp nhận xử lý trên 60% tin báo tố giác tội phạm.
Tuy nhiên, việc kiểm tra xác minh sơ bộ trong tiếp nhận.
Tin báo tố giác về tội phạm của lực lượng công an xã.
Hiện vẫn còn gặp nhiều vướng mắc do quy định của pháp luật chưa cho phép.
Xã Lao Trải, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Là xã biên giới có địa bàn rộng, đường đi bị chia cắt bởi nhiều rừng núi.
Vì vậy, để tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm.
Lực lượng công an xã ở đây thường rất vất vả mới tiếp cận được hiện trường.
Với khoảng cách vị trí địa lý từ xã trung tâm xã về đến trung tâm huyện Vị Xuyên.
Là trên 65 km. Hiện nay thì trong thời gian tối đa 24 tiếng.
Trong ngày, lực lượng công an cơ sở sẽ phải tiếp nhận, xác minh, tổ chức kiểm tra.
Sau đó là tiến hành phân loại.
Do vậy trong quá trình tổ chức thực hiện, lực lượng công an xã cũng có những khó khăn nhất định.
Bên cạnh đó, theo thông tư 46 của Bộ Công an.
Lực lượng công an xã có chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Giống như công an phường.
Thế nhưng, theo quy định tại Bộ luật Tố tụng hình sự năm hai nghìn mười năm.
Thì lực lượng công an xã không được xác minh kiểm tra sơ bộ ban đầu tin báo tố giác tội phạm.
Mâu thuẫn về các quy định của pháp luật dẫn tới một số bất cập trong việc xử lý.
Giải quyết sớm các vụ việc mất an ninh trật tự tại cơ sở.
Lực lượng công an xã là không có chức năng, nhiệm vụ thẩm quyền để giải quyết.
Do vậy, một số vụ việc mang tính chất nhỏ lẻ, có tính chất không phức tạp.
Thì vẫn phải chuyển lên công an cấp trên để giải quyết theo quy định thẩm quyền.
Do vậy cũng gây khó khăn nhất định đối với công tác tuyên truyền, giải quyết các vụ việc tại cơ sở.
Nhiều vụ việc là do phải chuyển hồ sơ lên cấp trên, không đảm bảo về thời gian.
Do vậy đã ảnh hưởng đến việc đi lại của bà con nhân dân.
Cũng như là việc giải quyết của lực lượng công an tại cơ sở.
Để đảm bảo được việc tiếp nhận các nguồn tin cũng như xử lý giải quyết các vụ việc.
Ngay ở địa bàn.
Cơ sở thì cũng kiến nghị đề nghị Bộ Công an kiến nghị với lại Quốc hội.
Và các cơ quan tư pháp nghiên cứu xem xét điều chỉnh luật, bổ sung điều chỉnh luật.
Mở rộng và tăng cái thẩm quyền cho lực lượng công an xã.
Trong công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo tội phạm.
Thống kê trung bình một năm, một đồng chí công an xã chính quy.
Tiếp nhận 0,84% tố giác, tin báo tội phạm.
Trong đó chủ yếu là những vụ việc xảy ra ở địa bàn cơ sở.
Như trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Chính vì vậy, việc sửa đổi, bổ sung một số điều của bộ luật.
Tố tụng hình sự và trao thêm thẩm quyền của công an xã.
Trong tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm là cần thiết.
Và khi mà lực lượng công an xã chính quy tiếp nhận xử lý tin báo tố giác tội phạm.
Và được trao thẩm quyền là kiểm tra xác minh.
Thì nó sẽ giảm áp lực cho cơ quan điều tra cấp trên là cơ quan cấp huyện.
Cái việc mà trao cái thẩm quyền kiểm tra xác minh.
Tin báo tố giác tội phạm ban đầu cho lực lượng công an xã thị trấn.
Nó sẽ giúp cho lực lượng công an trong cái việc là đảm bảo giải quyết nhanh chóng.
Các cái tin báo tố giác này theo cái hướng.
Một là để đảm bảo cho tội phạm không bị lẩn trốn.
Rồi đảm bảo cho việc chúng ta bảo vệ hiện trường.
Chúng ta bảo vệ các cái chứng cứ.
Và cũng là đảm bảo cho việc cái định hướng điều tra ban đầu.
Như việc xác minh, như việc lấy lời khai.
Như việc thu thập các cái tài liệu, đồ vật mà liên quan đến tin báo tố giác tội phạm.
Điều này rất quan trọng cho cái định hướng điều tra về tố tụng sau này.
Của các cơ quan điều tra có thẩm quyền tiếp theo.
Hoàn thiện cơ sở pháp lý cho công an xã để giải quyết từ xa, từ sớm.
Các vụ việc mất an ninh trật tự, là cách để ngăn chặn các vụ án hình sự.
Có thể phát sinh khác, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, tuyến đường Hồ Chí Minh trên biển với những chuyến vượt biển thành công.
Của đoàn tàu không số đã đi vào lịch sử chống ngoại xâm của dân tộc Việt Nam.
Và hôm nay, kỷ niệm 60 năm đường Hồ Chí Minh trên biển, 23 tháng 10 năm 1961.
23 tháng 10 năm 2021, qua câu chuyện của những người trong cuộc và các nhà khoa học.
Chúng tôi xin mời quý vị và các đồng chí cùng nhìn lại con đường huyền thoại.
Một con đường từ ngày đầu mở lối cho đến lúc kết thúc sứ mệnh lịch sử.
Đã viết nên bản anh hùng ca về ý chí và sức sáng tạo của con người Việt Nam.
Trung tá Nguyễn Công Chính, nguyên công tác tại phòng nghiên cứu.
Cục Kỹ thuật Hải quân, Bộ Quốc phòng.
Năm nay đã ngoài 80 tuổi, thế nhưng ký ức về khoảng thời gian ông trực tiếp tham gia thiết kế.
Đóng những con tàu không số vẫn vẹn nguyên trong tâm trí ông. Cái hình ảnh của tàu vận tải đã có ở trong cái.
Hình ảnh của Mỹ ngụy là nó nắm rồi. Cho nên bây giờ.
Mà mình mà cải tạo thì chỉ cải dạng thôi, còn không cải tạo cái gì cả. Cải dạng đi, ngay tinh thần làm việc thì vô tư luôn, hăng say, quyết đoán. Sau một thời gian nghiên cứu mầy mò, sáng tạo chiếc tàu gỗ cải dạng đầu tiên rời bến Đồ Sơn, Hải Phòng.
Chở an toàn 30 tấn vũ khí cập bến Vàm Lũng, Cà Mau.
Sau thắng lợi của chuyến đi đầu tiên, ba chuyến chở 91 tấn vũ khí tiếp theo lần lượt vào Nam.
Dựa vào thế trận chiến tranh nhân dân trên biển, tàu của ta trà trộn với tàu thuyền dân sự.
Hoạt động cả công khai, bán công khai và bí mật.
Tên gọi đoàn tàu không số cũng được ra đời như vậy. Tàu không số là không phải không có số.

Trang. Đấy, và khi mà đổ vào bến là cũng giữ tuyệt đối bí mật. Trong 14 năm, từ năm 1961 đến năm 1975, chúng ta đã huy động 1.879 lượt tàu thuyền.
Vượt 4 triệu hải lý, vận chuyển gần 153.000 tấn vũ khí, trang bị kỹ thuật, hàng hóa.
Và hơn 80.000 cán bộ chiến sĩ từ miền Bắc vào miền Nam.
Để làm nên chiến công đó, đội ngũ cán bộ, chiến sĩ đoàn tàu không số.
Đã kiên trì thực hiện phương châm nhanh, nhiều, táo bạo.
Thận trọng, bí mật, an toàn.
Chúng ta chọn cái thời điểm mà đi thường là đi vào ban đêm.
Hai nữa là đi vào cái lúc mà bão tố.
Ba nữa là trà trộn vào với lại ngư dân.
Bởi vì bản thân cái tàu không số của chúng ta là cải trang cải dạng thành tàu đánh cá.
Nếu gặp tình huống mà phải chiến đấu, phải chiến đấu đến cùng.
Nếu mà không thể giữ được.
Thì phải phá hủy tàu.
Thực tiễn cũng đã chứng minh chính sự mưu trí, sáng tạo, đặc biệt là tinh thần kiên cường.
Dũng cảm, sẵn sàng hy sinh của bộ đội tàu không số là yếu tố quyết định thành công của tuyến đường Hồ Chí Minh trên biển.
Sự can trường, mưu lược đó chính là biểu tượng sinh động của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Để thế hệ trẻ hôm nay và mai sau luôn khắc ghi và học tập.
Còn tại tỉnh An Giang xuất hiện hàng chục ca nhiễm ở Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Số ca cộng đồng có xu hướng tăng nên tỉnh An Giang tiếp tục yêu cầu người dân không ra đường từ 20 giờ đêm cho đến 5 giờ sáng.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh, những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Số ca mắc trong cộng đồng có xu hướng tăng và tại hầu hết các địa phương, đặc biệt xuất hiện ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Điều này làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng nếu như không được kiểm soát tốt.
Trước tình hình này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang chỉ đạo tiếp tục thực hiện hạn chế ra đường trong phạm vi toàn tỉnh từ 20 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Quy định này không áp dụng đối với các đơn vị phải bố trí lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch theo quy định.
Còn về tình hình thời tiết, mưa lớn kéo dài liên tục từ chiều tối ngày 22 tháng 10 cho đến trưa ngày hôm nay đã khiến hàng trăm nhà dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế bị ngập lụt từ 0,2 đến 0,5 mét.
Trong khi tuyến quốc lộ 1A đoạn qua Quảng Nam và trên tuyến quốc lộ 1 qua Quảng Ngãi bị ngập sâu.
Tại tỉnh Quảng Nam, nước lũ dâng cao gây ngập sâu trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, trong đó điểm ngập 60 cm kéo dài hơn 100 m.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã phân luồng, hướng dẫn các phương tiện qua lại khu vực bị ngập lũ.
Đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đường huyết mạch này.
Trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi có nhiều nơi ngập sâu, khiến cho nhiều phương tiện không thể di chuyển.
Tại khu vực qua xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, nhiều đoạn bị ngập sâu khiến cho tình trạng kẹt xe kéo dài từ thôn Thế Lợi, xã Tịnh Phong vào khu công nghiệp Tịnh Phong.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa lớn đã gây ngập lụt cục bộ cho một số tuyến đường nội đô thành phố Huế.
Hàng trăm nhà dân tại các huyện như Quảng Điền, Phong Điền, Phú Lộc và thị xã Hương Thủy, Hương Trà bị ngập lụt từ 0,2 đến 0,5 mét.
Một số tuyến đường giao thông huyết mạch bị ngập sâu, các phương tiện giao thông không lưu thông được.
Các tuyến đường liên xã, thôn bị ngập từ 0,3 đến 0,6 mét, đoạn ngập sâu lên đến gần 1 mét.
Mưa lớn kéo dài liên tục từ chiều tối qua cho đến sáng nay đã khiến cho nước lũ dâng cao, gây ngập sâu trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến huyết mạch, các chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã trở thành những cọc tiêu sống, tổ chức phân luồng, hướng dẫn các phương tiện qua lại khu vực bị ngập lũ.
6 giờ sáng nay, nước lũ đã tràn qua quốc lộ 1A tại km 988 thuộc địa phận xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh.
Nước chảy xiết, nhiều điểm ngập sâu, có những điểm ngập tới 60 cm, kéo dài hơn 100 m.
Chốt chặn, phân luồng, hướng dẫn giao thông, giúp đỡ phương tiện xe máy qua điểm ngập sâu.
Như những cọc tiêu sống, nhờ sự có mặt của các anh, giao thông được đảm bảo thông suốt, an toàn.
Trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thiên Nghĩa, trú tại thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi đưa hoặc sử dụng.
Trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Trước đó, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện tài khoản Facebook đăng tải chia sẻ nhiều bài viết sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Thiên Nghĩa là chủ tài khoản Facebook này.
Từ năm 2018, Nghĩa đã sử dụng tài khoản này để đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết sai sự thật, xuyên tạc.
Gần đây, Nghĩa lại tiếp tục viết bài, đăng tải, chia sẻ các nội dung sai sự thật, xuyên tạc về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kích động gây tâm lý hoang mang, lo lắng cho nhân dân, phủ nhận công sức của chính quyền các cấp và lực lượng chức năng đang nỗ lực phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân.
Tại Phú Yên, Tòa án Nhân dân tỉnh này vừa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Lâm, trú tại thị xã Đông Hòa và Đặng Phúc Công, trú tại thành phố Tuy Hòa.
Cả hai đều bị truy tố và đưa ra xét xử với hai tội danh là giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 12 tháng 10, Lâm rủ Công đi giết bà Trần Thị Thu Liễu là mẹ ruột của Lâm để lấy tiền tiêu xài.
Lợi dụng lúc bà Liễu mất cảnh giác, Lâm đã dùng dao đâm vào người mẹ, sau đó hai đối tượng tiếp tục lấy dây thừng xiết cổ nạn nhân cho đến chết.
Cả hai lục lấy tài sản trên người bà Liễu gồm 3,2 triệu đồng, một đôi bông tai và một điện thoại di động rồi lên xe tẩu thoát.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt tử hình đối với bị cáo Nguyễn Lâm về tội giết người và cướp tài sản.
Bị cáo Đặng Phúc Công 12 năm tù về tội giết người và cướp tài sản.
Mua bán người dưới 16 tuổi Trần Thị Loan, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang và Nguyễn Thị Mận, trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào ngày 11 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an phường Đề Thám kiểm tra một nhà nghỉ tại khu vực bến xe khách liên.
Tỉnh thì phát hiện Mận cùng với ba phụ nữ khác và một trẻ sơ sinh có nhiều biểu hiện nghi vấn thực hiện hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, Mận đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Ba người phụ nữ cũng khai nhận di chuyển từ các tỉnh Lâm Đồng, Nam Định, Lạng Sơn đến Cao Bằng.
Để gặp Mận để đưa đi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2021, Trần Thị Loan có hành vi chỉ đạo, hướng dẫn một số phụ nữ đang mang thai di chuyển từ các tỉnh, thành phố.
Đến thành phố Cao Bằng để Mận đưa xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an các địa phương phối hợp mở rộng điều tra.
Tại tỉnh Đồng Tháp, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa bắt quả tang hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Vào lúc 13 h ngày 22 tháng 10, tại nhà trọ trên địa bàn xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp cùng Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang hai đối tượng Dương Thị Bích Thảo, sinh năm 1996 và Nguyễn Trường Tuấn, sinh năm 1990, cùng ngụ xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11 bịch ma túy đá với trọng lượng 2,758 gram, bộ dụng cụ sử dụng ma túy và tiền mặt 1.600.000 đồng.
Hiện công an thành phố Cao Lãnh đã tạm giữ hình sự đối tượng Tuấn, còn đối tượng Thảo được cho tại ngoại vì đang mang thai.
Ngày 23 tháng 10, đoàn liên ngành 389 của tỉnh Đồng Nai đã làm việc với bà Vũ Cao Thụy Thúy Vi, chủ cửa hàng Phương Phương Vi ở khu phố 8 thuộc phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để xác minh làm rõ số hàng khủng gồm có mỹ phẩm, quần áo của các thương hiệu nổi tiếng.
Trước đó, đoàn liên ngành đã kiểm tra đột xuất cửa hàng Phương Phương Vi do bà Thúy Vi làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn phát hiện 1.715 sản phẩm có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu, nhãn hàng hóa nổi tiếng như Chanel, Gucci, Louis Vuitton, Versace, Hermes.
Trong đó có hơn 1.300 quần áo nữ, 165 sản phẩm mỹ phẩm các loại, 246 bóp, túi xách, giày dép.
Làm việc với lực lượng chức năng, bà Vũ Cao Thụy Thúy Vi chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ hoặc giấy tờ liên quan đến số hàng trên.
Được biết, nếu sản phẩm trên là hàng hóa chính hãng sẽ có giá trị rất lớn.
Theo đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai, đa phần các cửa hàng buôn bán hiện nay đều bán qua mạng.
Do đó gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng kiểm tra.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau khi thành phố Phan Thiết.
Tỉnh Bình Thuận nới lỏng giãn cách thực hiện trạng thái bình thường mới.
Thì những ngày vừa qua bỗng xuất hiện tình trạng người ăn xin là những đứa trẻ và người già.
Ăn mặc lem luốc lượn lờ khắp nơi để trực chờ xin tiền người đi đường.
Những người này không phải sống lang thang cơ nhở mà có thể bị chính người thân.
Chân dắt ép phải đi bán vé số và ăn xin.
Tại các ngã ba, ngã tư, đèn xanh đèn đỏ hay tại các cây xăng trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Không hiếm để thấy cảnh những đứa trẻ người già này.
Đang ngồi lê lết cầm nón để xin tiền, hay khi thấy người vào đổ xăng chạy ùa lại.
Để năn nỉ bán vé số và xin tiền.
Số tiền những người ăn xin phải vất vả và xin được sẽ đi về đâu?
Có thể sẽ chảy vào túi các đối tượng chăn dắt.
Được biết, lực lượng chức năng đã nhiều lần truy quét xử lý.
Nhưng cứ sau một thời gian thì tình trạng này lại tiếp diễn.
Nhiều lần thấy xe của lực lượng chức năng, họ liền bỏ chạy trốn tránh.
Và khi lực lượng chức năng đi khỏi lại tiếp tục hành nghề.
Và khi được hỏi đến thì dường như những đứa trẻ này đã được đào tạo bài bản.
Để trả lời với lực lượng chức năng.
Còn trường hợp bà Thái Thị Luyến tại khu phố 4, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết thì khác.
Năm nay đã gần 90 tuổi, công việc hàng ngày của bà là ngồi tại ngã tư để xin tiền.
Thấy bà đã già lại ốm yếu nên rất nhiều người đi qua đều cho bà tiền.
Theo như chúng tôi được biết, trung bình mỗi ngày bà xin được từ 500 đến 1 triệu đồng.
Số tiền rất lớn.
Nhưng mọi người không ai biết là bà có gia đình, hai con gái của bà đều có khả năng để chăm sóc.
Được biết, chính quyền địa phương đã nhiều lần đưa vào trung tâm bảo trợ xã hội của tỉnh.
Nhưng vì bà Luyến có con cái và gia đình nên lại được bảo lãnh về nhà.
Chính quyền địa phương cũng đã cho gia đình cam kết không được tái diễn.
Nhưng đâu cũng vào đấy, phải chăng vì lý do nào khác?
Các trẻ em mà ăn xin trên địa bàn phường, đặc biệt là các trẻ em bán vé số.
Tập trung tại các nơi mà số lượng người dân đi tham gia giao thông rất là nhiều.
Thì ở địa phương đã mời phụ huynh những trường hợp này về cho cam kết.
Với tình hình dịch bệnh Covid-19 như hiện nay, nếu việc quản lý những người này không chặt chẽ.
Thì đây cũng là nguồn nguy cơ cao việc lây nhiễm bệnh.
Vì vậy, chính quyền địa phương cần có biện pháp quyết liệt.
có sự phối hợp chặt chẽ có sự phối hợp chặt chẽ có sự phối hợp chặt chẽ
Với các ban ngành đoàn thể và gia đình tuyên truyền vận động.
Để không còn xảy ra tình trạng ăn xin và trả lại sự văn minh cho thành phố.
Đêm qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Đã kiểm tra xử lý một quán karaoke vẫn tổ chức cho 15 người hát trong mùa dịch.
Vào khoảng 22 h ngày 27 tháng 9, bất ngờ kiểm tra quán karaoke Nguyệt Anh 2.
Tại số nhà 481 đường Ngô Quyền, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Lực lượng chức năng phát hiện có 15 khách bao gồm 5 nữ và 10 nam.
Sử dụng dịch vụ ăn uống và hát karaoke.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở là Nguyễn Như Trình.
Sinh năm 1981 và yêu cầu toàn bộ 15 người trên về trụ sở cơ quan công an.
Để tiến hành test nhanh covid mười chín và lập biên bản cảnh cáo nhắc nhở.
Bước đầu 15 cá nhân trên khai nhận tụ tập tại quán để hát nhân dịp một người trong nhóm sinh nhật.